Nếu như trước kia, người dân thường truyền tay nhau về việc uống vitamin C hay nước dừa giúp hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Thì gần đây dư luận lại rộ lên tin đồn về việc uống vitamin C, nước quả có múi hay nước dừa làm bệnh COVID-19 lâu khỏi.
Thông tin thật giả lẫn lộn khiến người dân như lạc vào mê hồn trận.
Vậy, sự thực của lời đồn này có đúng hay không?
Trong bản tin khuyến cáo phòng chống dịch COVID-19 của một phường tại Hà Nội.
Cùng với các hướng dẫn quy trình chăm sóc F tại nhà thì có đưa ra kinh nghiệm chăm sóc F như sau.
Ý kiến tham khảo.
Qua kinh nghiệm chăm sóc f cũng như một số ý kiến của các bác sĩ tại các viện khuyến cáo.
Trong thời gian điều trị, chúng ta không nên sử dụng xê sủi, các hoa quả có múi và nước dừa.
Bởi những thứ đó làm kéo dài thời gian điều trị.
Điều đó khi nghe có vẻ vô lý, nhưng thực tế.
Rất nhiều F ra test lần hai vẫn dương tính và đúng là họ thường xuyên sử dụng những đồ trên.
Trong khi đó, một chia sẻ khác trong một nhóm Zalo.
Dùng nước dừa tươi, gừng tươi và đường phèn được gọi là bài thuốc tiên.
Theo thông tin sự việc được nhắc đến, có người ở thành phố Hồ Chí Minh nhiễm cúm rất nặng.
Đã làm theo và khỏi bệnh với 5 quả dừa.
Ngoài ra, cũng có nhiều người nhiễm cúm đã khỏi bệnh nhờ bài thuốc này.
Tác giả bài viết cho rằng.
Dung dịch sau khi đun có tính kiềm, rất giàu vitamin, vi khoáng, vi chất, dinh dưỡng.
Tăng cường hệ miễn dịch, kháng virus. Xét về khoa học, hoàn toàn có thể dùng để chữa và phòng virus.
Covid-19 biến chủng Delta, Omicron hiệu quả, không gây ra bất cứ tác dụng phụ nào.
Trong bối cảnh hiện nay, các f như lạc vào ma trận thông tin, không biết nghe theo thông tin nào.
Bởi có những thông tin trái ngược hoàn toàn nhau.
Ở góc độ chuyên môn, chuyên gia dinh dưỡng.
Thạc sĩ bác sĩ Lê Thị Hải, Chủ tịch Hội Dinh dưỡng Nhi khoa.
Nguyên giám đốc Trung tâm Tư vấn Viện Dinh dưỡng Quốc gia, phản đối những thông tin kiểu này.
Bà cho rằng thông tin nêu trên không có cơ sở khoa học.
Làm sao có thể kết luận được uống các thứ nước quả có muối như nước cam, nước bưởi, nước dừa.
Lại có thể làm bệnh COVID-19 lâu khỏi.
Và cũng không có nghĩa là cứ uống các loại nước này thì sẽ khỏi covid mười chín.
Thực tế, bệnh khỏi nhanh hay lâu là do sức đề kháng của mỗi người.
Người có sức đề kháng tốt, không có bệnh lý nền.
Bệnh chỉ qua loa, nhanh khỏi và không để lại hậu quả gì.
Ngược lại, có những người do sức đề kháng kém, lại có bệnh nền.
Nên gặp các triệu chứng nặng hơn, dai dẳng hơn.
Thậm chí, các triệu chứng còn xuất hiện sau khi khỏi bệnh.
Người ta thường gọi đó là hậu Covid.
Thạc sĩ bác sĩ Hải còn cho biết thêm.
Những người bệnh, người ốm từ trước đến nay.
Các nghiên cứu và thực tế chứng minh vitamin C có tác dụng tăng cường sức đề kháng.
Chống lại các chất oxy hóa là những chất độc hại.
Được sinh ra trong quá trình chuyển hóa các chất dinh dưỡng.
Nước cam, các loại quả có múi, quả mọng rất giàu vitamin C giúp người bệnh mau khỏi.
Vitamin C hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh mãn tính.
Nguy cơ bệnh tim, giúp hỗ trợ kiểm soát huyết áp.
Ngăn ngừa nguy cơ bệnh gút, phòng chống thiếu sắt.
Bảo vệ trí não minh mẫn và tăng cường miễn dịch.
Lượng vitamin C được khuyến nghị hàng ngày là.
75 mg đối với phụ nữ và 90 mg đối với đàn ông.
Còn riêng nước cam có một số lợi ích như.
Tăng cường hệ thống miễn dịch.
Cải thiện sức khỏe tiêu hóa.
Hỗ trợ giảm cân, làm sạch da, giảm nếp nhăn.
Cải thiện thị lực, hỗ trợ ngăn ngừa rụng tóc.
Giúp tóc đẹp, cung cấp dưỡng chất khi mang thai.
Đối với nước dừa cũng chứa rất nhiều lợi ích cho sức khỏe như.
Giảm nguy cơ mất nước, giảm vấn đề về tiết niệu.
Có lợi cho tiêu hóa.
Tốt cho tim mạch, giúp giảm cân.
Tăng cường năng lượng, tăng cường hệ miễn dịch.
Nhưng nếu nước dừa giúp bệnh covid mười chín nhanh khỏi.
Thì cần có nghiên cứu khoa học chứng minh.
Không thể kết luận theo cảm tính hay kết luận một cách bừa bãi được.
Các chuyên gia đặc biệt khuyến cáo.
Người dân chỉ nên tin và làm theo khuyến cáo chuyên môn của ngành y tế.
Các thông tin không chính thống.
Tránh tin và làm theo các thông tin được lan truyền trên mạng.
Không được kiểm chứng, không có ai chịu trách nhiệm.
Trước tình hình diễn biến dịch COVID-19 khá căng thẳng.
Các thông tin về chữa covid đang rất phức tạp.
Lẫn lộn được lan truyền qua nhiều hình thức.
Mang lại cả những hệ quả tích cực lẫn tiêu cực.
Trong số đó có một thông tin về việc.
Không được tắm rửa trong thời gian mắc covid mười chín.
Bệnh đang nhẹ mà tắm sẽ trở nặng.
Vậy, thực hư thông tin này như thế nào?
Mắc COVID-19 có nên tắm và xông hơi hay không?
Theo quan niệm của y học cổ truyền.
Nếu khi bị ốm hoặc cảm.
Xông hơi là cần thiết nhưng tắm lại phải kiêng.
Quan niệm tắm khi bị ốm trong y học cổ truyền.
Lại trái ngược với xông hơi.
Điều này được luận giải như sau.
Khi tắm nước nóng làm giãn lỗ chân lông.
Từ đó gây mất khí, ngoại tà dễ xâm nhập.
Nhiều tấm gương về việc tắm gây cảm hàn, tử vong.
Từ đó sinh ra quan niệm người ốm phải kiêng nước.
Còn tồn tại dài dẳng tới ngày nay.
Điều đó cũng có cơ sở khoa học là trước đây.
Chưa có điều kiện phòng vệ sinh sạch sẽ.
Kín gió như bây giờ.
Nên người ốm mà tắm là rất nguy hiểm.
Một số người quá suy kiệt, chức năng tim phổi quá kém.
Khi tắm nóng hoặc lạnh có thể gây nên giãn mạch.
Hoặc co mạch toàn thân, gây tăng hoặc giảm huyết áp đột ngột.
Có thể tăng nặng thêm bệnh, thậm chí là tử vong.
Do vậy, khi đang mắc bệnh không nên tắm nước quá lạnh.
Để rèn luyện cơ thể hoặc tắm quá nóng để diệt mầm bệnh.
Điều này là rất nguy hiểm.
Trong thực tế, y học hiện đại không kiêng tắm.
Nhiều nghiên cứu cho thấy bệnh nhân trước mổ.
Cần được tắm và sát trùng toàn thân sẽ giảm nhiễm trùng vết mổ.
Bệnh nhân nằm trong phòng hồi sức.
Nếu được lau rửa toàn thân bằng dung dịch sát khuẩn.
Thay quần áo, thay drap, ga giường thường xuyên.
Sẽ giảm nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện, giảm số ngày nằm ICU.
Tắm, gội đầu giúp giải phóng các tế bào da chết.
Làm thông thoáng da, cải thiện bài tiết của tuyến mồ hôi.
Cải thiện lưu thông máu, giảm sưng đau khớp.
Cải thiện tinh thần, cải thiện giấc ngủ.
Ở nhiều bệnh viện đa khoa ICU vẫn thường xuyên tắm khô.
Và gội đầu cho người bệnh nằm lâu.
Để tránh biến chứng, người đang suy kiệt nặng, huyết áp thấp.
Người đang tiêm truyền, người có vết mổ.
Người suy tim gan thận nặng không được tắm.
Khi tắm cần tắm bằng nước ấm 30 ba mươi năm độ C.
Tắm nhanh trong khoảng 5 đến 10 phút, nơi kín gió.
Sau tắm, lau khô người và mặc quần áo, sấy tóc khô.
Theo tiến sĩ bác sĩ Quan Thế Dân.
Đối với người mắc covid mười chín nên tắm cách ngày một lần.
Tắm nhanh, tận dụng nồi lá sông.
Xông xong rồi tắm nhanh trong 5 đến 10 phút.
Lau khô người sẽ thấy rất sảng khoái.
Giúp hạ sốt, thông thoáng mặt, da, ngủ ngon, mau khỏe.
Kinh nghiệm dân gian từ lâu vẫn chữa cảm mạo bằng biện pháp xông hơi.
Điều đó bắt nguồn từ y học cổ truyền.
Với quan niệm cho rằng cảm mạo là do ngoại tà xâm nhập từ bên ngoài vào.
Nên cần làm cho ra mồ hôi để loại trừ tà khí ra bên ngoài.
Điều này y học cổ truyền gọi là biện pháp phát hãn giải biểu.
Người bệnh sẽ uống các thuốc có nhiều tinh dầu.
Uống thuốc nóng ấm, xông để cho ra mồ hôi.
Theo y học hiện đại, các biện pháp sông hơi có tác dụng làm thông thoáng đường hô hấp.
Tinh dầu gây cảm giác thư giãn, nâng cao hệ miễn dịch.
Giúp người cảm cúm mau khỏi bệnh.
Tuy nhiên, cũng theo y học cổ truyền.
Khi cảm mạo để lâu ngày, tác nhân gây bệnh không còn ở bên ngoài nữa.
Mà đã đi sâu vào phần máu, phần nội tạng.
Thì lúc này không được phát hãn giải biểu nữa.
Vì sẽ làm tiêu hao chính khí trong cơ thể.
Cơ thể sẽ suy yếu, không chống đỡ được bệnh.
Lúc này cần phải thanh nhiệt, bổ khí, bổ huyết.
Như vậy, chúng ta thấy ngay y học cổ truyền.
Cũng không dùng xông hơi tràn lan khi bị cảm cúm.
Chính bởi vậy, khi chúng ta đã biết mắc covid mười chín là virus sars cov hai.
Đã chui vào trong tế bào niêm mạc hô hấp rồi lan đi khắp cơ thể.
Nghĩa là nó không còn đơn giản ở trên bề mặt mũi họng nữa.
Lúc này, xông không còn diệt được virus nữa.
Xông hơi quá nhiều lần gây mất mồ hôi.
Mất các chất muối trong cơ thể.
Làm rối loạn chuyển hóa, cơ thể càng yếu hơn.
Xông hơi nhiều lần, xúc họng nước muối nhiều lần.
Làm tổn thương niêm mạc hô hấp.
Dễ gây bội nhiễm thêm các bệnh hô hấp khác.
Vì vậy, khi mắc covid mười chín.
Có thể sông mũi họng hoặc sông hơi toàn thân.
Ngày một lần giúp cho hệ hô hấp thông thoáng.
Tinh thần thư giãn, mau lành bệnh.
Nhưng cần phải lưu ý.
Biện pháp này không giúp diệt virus.
Do đó, không nên sông hơi liên tục.
Xúc họng ngày quá nhiều lần để diệt virus.
Không những không mang lại hiệu quả.
Mà lại có thể gây hại cho sức khỏe.
Không sông hơi quá nóng hoặc sông quá lâu.
Gây tổn thương niêm mạc hô hấp.
Gây hại cho sức khỏe.
Mỗi lần xông chỉ nên từ 10 đến 15 phút.
Quý vị có thể tham khảo công thức nồi lá sông bao gồm.
Các cây lá tự nhiên có tinh dầu như vỏ bưởi.
Một số vùng linh hoạt dùng cả các lá khác có tinh dầu như.
Xông hơi ngày một lần.
Còn tắm thì ít hơn, 2 ngày một lần.
Nước xông hơi xong.
Pha làm nước tắm.
Không sông hơi hoặc tắm nhiều lần trong ngày.
Vì cũng không khỏe hơn mà gây hại cho sức khỏe.
Người suy nhược nặng.
Người huyết áp thấp.
Đang mắc các bệnh tim gan thận nặng.
Không nên tắm mà dùng biện pháp tắm khô như.
Lau người nhanh rồi thay quần áo.